Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã quyết định công nhận ngũ trò Viên Khê là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đây là niềm vui của nhân dân Thanh Hóa nói chung và nhiều nghệ nhân nói riêng đã miệt mài giữ lửa cho loại hình văn hóa này trong một thời gian dài.
Ngũ trò Viên Khê hay dân ca dân vũ Đông Anh bắt nguồn tại xã Đông Anh, huyện Đông Sơn.
Đây là hệ thống trò diễn sướng kèm các bài dân ca, điệu múa, phản ánh đời sống sinh hoạt, tâm tư tình cảm, kinh nghiệm sản xuất.
Văn hóa ứng xử của người nông dân Việt Nam xưa kia.
Ngũ trò Viên Khê được xếp vào các hình thức diễn xướng dân gian tiêu biểu của xứ Thanh, cùng với tổ khúc hò sông Mã và trò Xuân Phả.
Việc công nhận ngũ trò Viên Khê là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia không những thể hiện sự tôn vinh.
Mà còn mở ra cơ hội để bảo tồn và phát huy giá trị loại hình văn hóa dân gian này.